Khi mắc covid mười 19, những người có biểu hiện nhẹ thường băn khoăn với câu hỏi.
Có nên hôn, gần gũi hay quan hệ tình dục hay không.
Có cách nào để vẫn có thể làm chuyện ấy an toàn?
Nếu cả hai vợ chồng đều là f thể nhẹ, không có triệu chứng.
Thì có được quan hệ tình dục hay không?
Đây là băn khoăn của rất nhiều người khi điều trị COVID-19 tại nhà.
Và cách nào để quan hệ tình dục an toàn.
Đầu tiên là hãy kiêng khi sốt.
Sốt là một trong những biểu hiện thường gặp khi mắc covid mười chín.
Tùy từng thể trạng, nhiệt độ khi sốt ở mỗi người có thể khác nhau.
Những cơn sốt thường khiến cảm thấy đau nhức và mệt mỏi.
Vì vậy, thực tế nhiều người không muốn và không đủ sức để quan hệ tình dục.
Nếu nhiệt độ cơ thể tăng quá cao.
Với những người bị sốt, quan hệ tình dục được gọi là một hoạt động gắng sức.
Các nhà nghiên cứu đã xem xét tác động của việc tập thể dục gắng sức.
Áp dụng cho quan hệ tình dục ở những người bị sốt.
Và họ phát hiện ra rằng nó có thể nguy hiểm.
Làm cho tình trạng ốm nặng hơn, tăng nguy cơ mất nước, tăng nhiệt độ lên mức nguy hiểm.
Thứ hai, F không có bệnh lý về huyết áp, hãy cẩn trọng.
Ngoài ra, đối với những người nhiễm COVID-19, nếu có tình trạng bệnh lý như tăng huyết áp.
Thì càng nên tránh xa quan hệ tình dục và các hoạt động gắng sức khác.
Vì có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Vì vậy, tốt nhất hãy đợi cho đến khi nhiệt độ trở lại bình thường.
Sức khỏe ổn định hãy quan hệ tình dục.
Từ khi bị nhiễm covid mười chín cho đến khi được xác định là âm tính.
Các cặp đôi cần phải hoãn các hoạt động tình dục.
Mặc dù quan hệ tình dục có thể mang lại một số lợi ích.
Nhưng đây không phải là lựa chọn tốt nhất khi cả hai đang mắc covid mười chín.
Nếu chỉ một trong hai đang là F thì đương nhiên càng phải nhịn.
Vậy sau khi mắc COVID-19 bao lâu có thể quan hệ tình dục?
Sau khi khỏi bệnh, nếu muốn tiếp tục quan hệ tình dục.
Hãy đảm bảo rằng cả hai người đều khỏe mạnh.
Lý tưởng nhất là nên giữ khoảng cách và hoãn quan hệ tình dục.
Ít nhất 14 ngày cho đến khi cả hai vợ chồng đều khỏe mạnh.
Và cơ thể ở trạng thái sung mãn.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hoa Kỳ.
Những người đã khỏi COVID-19 trước khi quan hệ tình dục.
Vẫn nên sử dụng các biện pháp bảo vệ như đeo bao cao su.
Đeo khẩu trang và vệ sinh cá nhân sạch sẽ.
Ngoài câu hỏi bị COVID-19 thì có được quan hệ tình dục hay không?
Thì câu hỏi không hôn và quan hệ tình dục an toàn.
Có ngừa được nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 hay không cũng đang được quan tâm.
Đầu tiên, bạn cần hiểu được.
Cách virus SARS-CoV-2 lây lan.
Virus SARS-CoV-2, virus gây ra bệnh COVID-19.
Lây lan qua các giọt bắn trong nước bọt và dịch hô hấp.
Khi một người bị nhiễm virus đó ho, hát hơi và thậm chí là nói hoặc hát.
Nó có thể lây lan trong phạm vi 2 mét với người mang virus.
Nếu các giọt bắn được hít vào hoặc rơi vào miệng hoặc mũi của ai đó gần đó.
Nó cũng có thể được truyền qua khi chạm vào các bề mặt bị ô nhiễm.
Và sau đó chạm vào mặt, mắt, mũi hoặc miệng.
Tất cả các tiếp xúc gần trong vòng 2 mét.
Với người bị nhiễm bệnh đều có thể khiến bạn tiếp xúc với virus SARS-CoV-2.
Gây bệnh COVID-19, cho dù bạn có tham gia hoạt động tình dục hay không.
Đại dịch nghiêm trọng và kéo dài khiến chúng ta căng thẳng, mệt mỏi.
Lo sợ vì dịch bệnh nên việc suy giảm ham muốn tình dục.
Ở nhiều người hoàn toàn có thể xảy ra.
Theo một nghiên cứu của Trung Quốc được công bố vào tháng 7 năm 2021.
Trên tạp chí Y học tình dục cho thấy, trong số 459 người tham gia.
Cứ bốn người thì có một người bị đại dịch COVID-19 gây tác động.
Giảm ham muốn tình dục.
Còn trong một nghiên cứu quy mô nhỏ được thực hiện để phân tích tác động.
Của đại dịch đối với mức độ lo lắng và căng thẳng của con người.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ khẳng định.
Đại dịch hiện nay gây ra căng thẳng và lo lắng cho nhiều người dân.
Điều này có thể gợi ý rằng gián tiếp cuộc khủng hoảng do COVID-19.
Có thể đã dẫn đến việc giảm ham muốn tình dục ở cả nam và nữ giới.
Nhiều cặp vợ chồng mất hứng thú trong quan hệ tình dục.
Nhà tiết niệu học, bác sĩ Ranjit Ramasamy ở Nam Florida, Mỹ.
Quan sát thấy một xu hướng đáng lo ngại trong số các bệnh nhân của ông.
Ngày càng nhiều đàn ông sau khi nhiễm COVID-19 phàn nàn rằng họ gặp vấn đề.
Nghiêm trọng trong quan hệ tình dục.
Nam giới có thể có nguy cơ mắc hội chứng rối loạn cương dương ngắn hạn.
hoặc dài hạn cao gấp 6 lần sau khi nhiễm covid mười chín.
Đối với một số người, tình trạng bệnh rối loạn chức năng tình dục.
Kéo dài 6 tháng hoặc lâu hơn.
Theo một bài báo đăng vào tháng 8 năm 2021.
Tạp chí y học New England, có đến 10-30% những người nhiễm coronavirus.
Ít nhất 42 triệu trường hợp ở Mỹ và 229 triệu trường hợp trên toàn thế giới.
Trải qua các triệu chứng suy nhược cơ thể liên tục.
Có thể gây tàn tật nghiêm trọng hậu COVID-19.
Trong đó, nhiều bằng chứng cho thấy COVID-19 có thể phá hoại.
Sức khỏe tình dục của nam giới.
Các nghiên cứu khác đã ghi nhận nhiều trường hợp nam giới sau khi mắc covid mười chín.
Bị ảnh hưởng đến khả năng quan hệ tình dục như không thể có hoặc duy trì sự cương cứng.
Tổn thương tinh hoàn.
Đau hoặc sưng tinh hoàn, không có khả năng đạt được cực khoái.
Mức testosterone thấp và các vấn đề sức khỏe tâm thần.
Đối tượng nam giới có nguy cơ cao bị dối loạn chức năng tình dục.
Sau khi mắc covid mười chín là đàn ông lớn tuổi hoặc những người bị tăng huyết áp.
Béo phì, đái tháo đường và bệnh tim.
Thực tế, ngày càng nhiều báo cáo ghi nhận các trường hợp nam giới trẻ tuổi.
Gặp vấn đề rối loạn tình dục sau khi mắc covid mười chín.
Vậy COVID-19 có lây truyền qua đường tình dục hay không?
Covid-19 không phải là bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Tuy nhiên, virus được truyền qua tiếp xúc với các giọt nhỏ từ mũi và miệng.
Bao gồm cả nước bọt của người bị bệnh.
Có thể xảy ra khi tiếp xúc gần gũi với người khác.
Điều này có nghĩa là có nhiều khả năng lây truyền virus SARS-CoV-2.
Khi bạn quan hệ tình dục hoặc thân mật với ai đó.
Virus đã được tìm thấy trong tinh dịch và phân.
Vì vậy, các hoạt động khi quan hệ như tiếp xúc miệng với vị trí xung quanh hậu môn.
Có thể là khiến virus lây truyền.
Mặc dù COVID-19 không phải là bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Tuy nhiên, nó có thể lây qua tiếp xúc gần khi bạn quan hệ tình dục hoặc gần gũi với ai đó.
Ở một số nơi, mọi người được khuyến cáo tránh quan hệ tình dục với những người.
Mà họ không sống cùng để tránh lây truyền virus.
Vậy làm thế nào để quan hệ tình dục an toàn trong đại dịch covid mười chín?
Một số cách để giảm nguy cơ tiếp xúc với virus SARS cov hai.
Khi quan hệ tình dục với người khác.
Quan hệ tình dục với bạn tình, vợ chồng mà sống chung là không sao.
Miễn là bạn và người đó không có bất kỳ triệu chứng nào của COVID-19.
Tốt nhất là bạn và đối tác đã tiêm đủ các mũi vaccine phòng covid mười chín.
Bạn chính là đối tác tình dục an toàn nhất của bạn bởi thủ dâm sẽ không lây lan COVID-19.
Quan hệ tình dục trung thủy với một bạn tình có thể giúp giảm nguy cơ tiếp xúc với virus SARS-CoV-2.
Nói chuyện với đối tác tình dục của bạn về cách hai người nên thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Để làm cho tình dục an toàn hơn như đeo khẩu trang và hạn chế tiếp xúc trực diện.

Bạn không nên quan hệ tình dục với bất kỳ ai nếu bạn hoặc đối tác bạn đã từng tiếp xúc với một trường hợp nhiễm COVID-19.
Nếu bạn hoặc bạn tình có các triệu chứng COVID-19, bạn nên giữ khoảng cách và tránh quan hệ tình dục trong 14 ngày.
Tiếp theo đây là những bước bảo vệ bản thân tránh mắc COVID-19 khi quan hệ tình dục.
Nếu bạn quyết định quan hệ tình dục với người mà bạn không sống cùng.
Bạn nên thực hiện các biện pháp phòng ngừa để giảm nguy cơ lây truyền COVID-19.
Hãy hỏi đối tác của bạn nếu họ cảm thấy không khỏe hoặc có bất kỳ triệu chứng nào của COVID-19.
Thông báo ngay cho nhau nếu một trong hai người xuất hiện các triệu chứng của covid mười chín.
Hãy chắc chắn rằng bạn tình của mình không quan hệ tình dục với những người khác không sống chung với bạn để giảm nguy cơ mắc COVID-19.
Nếu bạn hoặc đối tác của bạn có bất kỳ triệu chứng nào của COVID-19 như sốt, ho khan, mệt mỏi hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Bạn sẽ cần phải giữ khoảng cách với nhau trong 14 ngày để tránh lây truyền virus.
Trong thời gian này, bạn nên tránh quan hệ tình dục hoặc bất kỳ hình thức thân mật thể xác nào, chẳng hạn như hôn và âu yếm.
Tránh hôn, nhất là hôn sâu với bất kỳ ai mà bạn không sống cùng.
Hôn có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Tiếp xúc với nước bọt của một người qua nụ hôn và các hoạt động tình dục khác có thể khiến bạn tiếp xúc với virus.
Những người nhiễm COVID-19 có thể làm lây lan các giọt bắn lên da và đồ dùng cá nhân của họ.
Do đó, bạn tình cũng có nguy cơ lây nhiễm virus khi tiếp xúc với những bề mặt này.
Và sau đó đưa tay chạm lên mắt, mũi, miệng của mình.
Ngoài ra, hãy dành thời gian làm các việc sau.
Tắm sạch sẽ, rửa kỹ tay bằng xà phòng trước và sau khi quan hệ tình dục.
Dùng xà phòng hoặc khăn tẩm cồn để làm sạch vị trí bạn có hoạt động tình dục.
Nếu bạn sử dụng đồ chơi tình dục, hãy rửa kỹ những đồ chơi này bằng xà phòng và nước ấm và không dùng chung đồ chơi đó.
Hít thở nặng nhọc khi quan hệ tình dục có thể tạo ra nhiều giọt hơn có thể truyền virus SARS-CoV-2 hơn.
Cân nhắc đeo khẩu trang trong khi quan hệ tình dục để giảm nguy cơ lây truyền virus cho bạn tình của bạn.
Chọn các tư thế quan hệ tình dục hạn chế tiếp xúc trực diện.
Sử dụng bao cao su, chất bôi trơn và miếng dán nha khoa có thể giúp giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh.
Bằng cách giảm thiểu tiếp xúc với nước bọt, tinh dịch, phân, máu và dịch âm đạo khi quan hệ tình dục.